Thế giới của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, làm hội nghị có quy mô lớn nhất kể từ sau đại dịch Covid-19.
Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF năm 2024 diễn ra tại Davos, Thụy Sĩ.
Là sự kiện quốc tế được đặc biệt quan tâm trong tuần qua.
Những nội dung nổi bật của hội nghị lần này sẽ được phân tích, bình luận.
Trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới hôm nay.
Còn trước tiên, mời quý vị cùng chúng tôi cập nhật các tin tức quốc tế trong 24 giờ qua.
Thưa quý vị, ngày 20 tháng 1, một nguồn tin quốc phòng của Mỹ và cảnh sát Iraq cho biết.
Hơn 10 quả tên lửa đã được bắn vào một căn cứ quân sự được lực lượng liên minh do Mỹ dẫn đầu sử dụng ở miền Tây Iraq.
Theo nguồn tin này, 13 quả đạn đã bị lực lượng phòng không bắn hạ, nhưng hai quả rơi xuống căn cứ không quân.
Trong khi đó, một quan chức quốc phòng Mỹ xác nhận rằng tên lửa đã tấn công căn cứ không quân Al-Asad.
Đồng thời cho biết thêm rằng, việc đánh giá thiệt hại chung đang được tiến hành.
Với các lực lượng liên quân và Iraq.
Theo quan chức này, các báo cáo ban đầu cho thấy một thành viên của lực lượng an ninh Iraq đã bị thương nặng.
Cuộc tấn công vào căn cứ không quân diễn ra trong bối cảnh căng thẳng gia tăng ở Trung Đông.
Sau khi cuộc chiến Hamas-Israel bùng nổ vào ngày 7 tháng 10 năm 2023.
Trong khi đó, cùng ngày, phái bộ hỗ trợ Liên Hợp Quốc tại Iraq cảnh báo rằng Iraq có nguy cơ bị lôi kéo sâu.
Vào các cuộc xung đột Israel-Palestine, đe dọa an ninh và ổn định của khu vực Trung Đông.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh các căn cứ quân sự của Mỹ ở Iraq.
Và Syri gần đây trở thành mục tiêu tấn công của lực lượng dân quân người Shiite có vũ trang.
Như một phần của các biện pháp trả đũa Mỹ hỗ trợ Israel trong cuộc xung đột hiện nay với phong trào Hamas ở dải Gaza.